Hủy kết quả thí sinh bị đình chỉ tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, xe vi phạm sẽ không bị tạm giữ nếu nộp tiền bảo lãnh là hai chính sách mới sẽ có hiệu lực trong tháng 5 năm.
Theo quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia sửa đổi từ ngày 8 tháng 5, thí sinh nếu bị đình chỉ thi tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ bị hủy kết quả toàn bộ bài thi của kỳ thi năm đó.
Từ ngày 1 tháng 5, người vi phạm giao thông nếu có tiền bảo lãnh sẽ không bị giữ xe, trừ trường hợp xe là tang vật vụ án hình sự, xe đua trái phép, giấy tờ xe bị làm giả.
Từ ngày 15 tháng 5, người lao động tại Hàn Quốc theo chương trình cấp phép việc làm cho lao động nước ngoài của Hàn Quốc phải ký quỹ 100 triệu đồng, thời hạn là 5 năm 6 tháng.
Từ ngày 22 tháng 5, người dân được yêu cầu cơ quan chức năng.
Cấp bản sao điện tử từ sổ gốc, bản chính các giấy tờ pháp lý thay cho bản sao bằng giấy như hiện nay.